Vào ngày 28 tháng 2, gần 100 xe khách của hai tỉnh Nam Định, Thái Bình thuộc diện được điều chuyển luồng tuyến từ bến xe Mỹ Đình về bến xe nước ngầm đã đồng loạt để xe không có khách về Hà Nội nhằm phản ứng việc điều chuyển luồng tuyến của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trước sự việc này, vào chiều nay ngày 1 tháng 3, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tổ chức buổi đối thoại với các doanh nghiệp vận tải nhằm đưa ra giải pháp để giải quyết vấn đề này.
Tải đưa ra là việc điều chỉnh luồng tuyến của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội còn tồn tại nhiều vấn đề cần giải quyết. Bây giờ nếu có điều kiện, xin kính mời các anh lên xung quanh bến xe Mỹ Đình để xem tình trạng xe dù bến cóc ở bến xe Mỹ Đình. Nó mạnh, nó nhanh đến mức độ như thế nào. Sau 2 tháng chúng tôi bị điều chuyển đi khỏi Mỹ Đình. Các văn phòng đại diện, các xe hợp đồng trá hình, thậm chí đi bô xin bây giờ, trước đây chỉ có 50-70 xe ở Thanh Hóa thôi, nhưng sau 2 tháng điều chuyển Thanh Hóa bây giờ có tới hàng trăm, hơn trăm con xe đi bô xin, kể cả xe biển Hà Nội và biển Thanh Hóa. Bây giờ luồn lách xuống đến tận gia đình để đón khách, luồn lách đến tận khu phố để trả khách và đón khách, thì ai còn có nhu cầu đến với xe nữa? Cái chúng tôi quan tâm ở đây là gì? Cái tài sản và cái sinh mệnh của tính mạng con người rất quan trọng. Nhưng mà rõ ràng là trong cái phạm vi rất là ngắn, thời gian rất là ngắn mà điều chuyển về như vậy thì liệu có đảm bảo về cái an toàn?
Trong khi cơ quan quản lý chưa giải quyết triệt để và dứt điểm.
Rõ ràng điều này ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động của các doanh nghiệp vận tải nói chung và đặc biệt là với những doanh nghiệp nằm trong diện điều chuyển luồng tuyến.